Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Đại sứ quán Cuba tại Việt Nam.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Cuba, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam tổ chức tọa đàm khoa học với chủ đề.
Những thiệt hại do chính sách bao vây cấm vận của Mỹ đối với Cuba và những biện pháp giảm thiểu thiệt hại của Cuba.
Phát biểu khai mạc buổi tọa đàm, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Thảo, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba thành phố Hà Nội cho rằng.
Chính sách bao vây cấm vận là một lẽ thường tình trong lịch sử đấu tranh chính trị.
Nhưng dai dẳng kéo dài như chính sách bao vây cấm vận của Mỹ đối với Cuba là duy nhất trong lịch sử nhân loại.
Nhân dân Việt Nam luôn sát cánh và theo dõi nhân dân Cuba trong quá trình chiến đấu chống lại chính sách bao vây cấm vận của Mỹ đối với Cuba.
Cũng tại buổi tọa đàm, bà Lianis Torres Rivera, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba tại Việt Nam chia sẻ.
Ngày 31 tháng 10 tới đây.
Lần thứ 27, Cuba sẽ trình Đại hội đồng Liên Hợp Quốc dự thảo nghị quyết.
Sự cần thiết chấm dứt cấm vận kinh tế, thương mại và tài chính của Mỹ chống lại Cuba.
Đại sứ hy vọng trong lần trình dự thảo nghị quyết này sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của cộng đồng quốc tế.
Sự ủng hộ hoàn toàn của Việt Nam.